đồng thời cơ quan điều tra ra quyết định khởi tố bị can thực hiện lệnh bắt tạm giam ông cao khoa

Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi. Cơ quan công an cũng thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Đặng Văn Minh để điều tra về tội nhận hối lộ. Đồng thời, cơ quan điều tra ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Cao Khoa, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi. Cùng ngày, cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét nơi ở, nơi làm việc của Chủ tịch tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh.
Và nhà riêng của ông Cao Khoa.
Theo Bộ Công an, ông Đặng Văn Minh và Cao Khoa bị bắt trong quá trình cơ quan công an mở rộng điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Cùng vụ án, cơ quan điều tra khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 người khác gồm.
Ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Nguyên trưởng phòng thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Ngọc Cương, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn.
Cả bốn người trên cùng bị điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng ông Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Bị cơ quan điều tra khởi tố, bắt tạm giam về tội.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết thêm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đang củng cố tài liệu, chứng cứ.
Đối với sai phạm của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ các sai phạm khác của tập đoàn Phúc Sơn.
tại các địa phương và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật.
để thu hồi triệt đề tài sản cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ án này.
Khẩn trương đầu thú, tố giác tội phạm và khắc phục hậu quả.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Trước đó ngày 26 tháng 2, ông Nguyễn Văn Hậu.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Bị bắt với cáo buộc để ngoài sổ sách kế toán doanh thu.
Gây thiệt hại cho tài sản nhà nước.
Năm người khác bị khởi tố, bắt tạm giam trong cùng vụ án gồm.
Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng, Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên.
Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group.
Và Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn và các bị can đã có hành vi giả mạo.
khai man để ngoài sổ sách kế toán doanh thu, tài sản liên quan.
Gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho nhà nước.
Theo thông cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ngày 18 tháng 3, tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ ba.
Dưới sự chủ trì của chủ nhiệm Ủy ban Trần Cẩm Tú.
Để xem xét đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm.
Tại Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Ủy viên Trung ương Đảng, cựu bí thư tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Và ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Theo Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Các cá nhân nêu trên cũng vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách.
Nhiệm vụ được giao.
Trong phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực.
Nhận hối lộ, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Dư luận bức xúc.
Ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức đảng.
và chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét, xử lý kỷ luật.
Từ đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị.
Cấp có thẩm quyền xem xét.
Thi hành kỷ luật bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Và ông Lê Duy Thành.
Cùng với lý do nêu trên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đề nghị.
Cấp có thẩm quyền kỷ luật các ông.
Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cao Khoa, cựu Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hà Hoàng Việt Phương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất.
và các khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, các cá nhân nói trên.
Đã bị Bộ Công an khởi tố.
Bắt tạm giam trong vụ án vi phạm quy định.
Về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
gọi tắt là tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long.
Và các đơn vị liên quan.
Bộ Công an cũng đã khởi tố bổ sung vụ án.
Nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng ảnh hưởng.
Đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Xảy ra tại Vĩnh Phúc, Quảng Ngãi.
Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan.
Tới nay, cơ quan chức năng đã khởi tố.
Bắt tạm giam 15 bị can.
Trước đó chiều ngày 2 tháng 3.
Tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tập đoàn Phúc Sơn do ông Nguyễn Văn Hậu.
biệt danh Hậu Pháo, làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Công ty hoạt động từ năm 2004.
Ở cấp huyện trong phạm vi mức độ vừa phải.
Từ năm 2015, Phúc Sơn vươn mình mạnh mẽ khi nhận được nhiều công trình từ Bắc đến Nam. Hiện doanh nghiệp có 21.
Dự án với tổng mức đầu tư hơn 40 tỷ đồng.
Trong vụ án vừa khởi tố.
Cơ quan điều tra bước đầu xem xét.
Hai dự án ở Vĩnh Phúc.
Song đã xác định Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách.
không kê khai tài chính trốn thuế.
Hành vi này gây thiệt hại cho nhà nước hơn 640 tỷ đồng.
Theo Trung tướng Sô.
Doanh nghiệp đang nợ thuế hàng chục nghìn tỷ đồng.
Nhiều dự án chưa đủ điều kiện bàn giao.
Nhưng Phúc Sơn đã bán và thu tiền của nhà đầu tư.
Gây thiệt hại cho các nhà đầu tư hàng chục nghìn tỷ đồng.
Vụ án sẽ được mở rộng điều tra.
Qua việc này, ông Sô cho rằng.
Còn có trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Khi không kiểm kê tài chính.
Năng lực thực sự của doanh nghiệp.
Phúc Sơn chỉ là công ty cấp huyện.
Năng lực vừa phải nhưng lại trúng thầu toàn các dự án hàng chục nghìn tỷ đồng.
Tuy nhiên, các cơ quan quản lý.
Không nắm được thực trạng và vấn đề cho thực hiện các dự án.
Trong 6 bị can vừa khởi tố.
Nữ phó tổng giám đốc Phúc Sơn Nguyễn Thị Hằng.
mới học hết lớp 4.
Theo đại diện Bộ Công an, ông Sô nói.
Nghèo vượt khó là tốt, rất khuyến khích.
Thế nhưng, quá trình làm giàu không được xâm phạm đến quyền.
lợi ích chính đáng của nhà nước và nhân dân.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.